Những ngày qua, mưa lớn khiến lượng nước về hồ thủy điện Trị An tăng cao. Do đó, để bảo đảm an toàn hồ chứa, từ lúc 8 giờ sáng ngày 20 tháng 9, công ty Thủy điện Trị An đã tăng lượng xả qua tràn thêm 300 m khối trên giây, nâng tổng lượng nước xả qua tràn hiện nay là 750 m khối trên giây.
Với lượng xả tràn 750 m khối trên giây, cộng với lưu lượng nước qua tua bin phát điện là 860 m khối trên giây, thì tổng lưu lượng nước xả xuống hạ du sẽ là hơn 1.600 m khối trên giây.
Hiện lưu lượng nước về hồ Trị An khoảng 2.400 m khối trên giây, mực nước hồ đạt cao trình 61 m và đang gia tăng, trong khi thiết kế hồ là 62 m. Do đó, việc tăng lượng xả tràn là điều bắt buộc để bảo đảm an toàn hồ thủy điện lớn nhất miền Nam này.
Công ty Thủy điện Trị An thông báo đến chính quyền và người dân.
Vùng hạ du các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh biết để chủ động phòng tránh những thiệt hại có thể xảy ra.
Trong 3 ngày qua, việc Thủy điện Trị An liên tục tăng lượng xả lũ về hạ du kết hợp với mưa lớn khiến nhiều vùng thấp trũng ven sông Đồng Nai thuộc địa bàn các huyện Trảng Bom, Vĩnh Cửu, Long Thành, Nhơn Trạch và thành phố Biên Hòa bị ngập nước nghiêm trọng, ảnh hưởng đến sinh hoạt và sản xuất của người dân.